Sau 3 ngày làm việc khẩn trương và nghiêm túc, trách nhiệm, chiều ngày 11 tháng 7, kỳ họp thứ 20 Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh khóa 9 đã bế mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dự và phát biểu.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân ghi nhận đóng góp trách nhiệm của Hội đồng Nhân dân thành phố thời gian qua.
Mong muốn Hội đồng Nhân dân phát huy tinh thần làm việc chủ động, hiệu quả trong năm 2020.
Cùng thành phố đạt được các nhiệm vụ kinh tế xã hội đề ra.
Kỳ họp này rất quan trọng, đánh dấu nhiệm kỳ 5 năm thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
nhiệm kỳ 2016-2020 cũng như 7 chương trình đột phá.
Tuy nhiên, thành phố vẫn chưa phát huy hết nguồn lực cho phát triển kinh tế.
Như thiếu quỹ đất cho phát triển công nghiệp dịch vụ, chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh ngày càng thấp.
Không tạo được môi trường đầu tư hấp dẫn cho doanh nghiệp.
Đặc biệt, hạ tầng giao thông đang là điểm nghẽn lớn nhất. Nhiệm vụ trọng tâm tập trung thực hiện để duy trì tốc độ tăng trưởng.
Trong bối cảnh khó khăn, thành phố tiếp tục sẵn sàng ứng phó ngăn lây nhiễm covid mười chín.
Nâng cao nhận thức nhân dân trong thực hiện nếp sống văn hóa văn minh đô thị.
Đẩy mạnh thực hiện nghị quyết 54, xây dựng chính quyền đô thị, sáp nhập phường xã.
Có các chương trình đột phá, khắc phục tình trạng yếu kém của các quận huyện.
Xây dựng đô thị phía đông, nỗ lực thực hiện thành công Đại hội Đảng bộ thành phố.
Lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng khóa 13.
Đặc biệt, phải tập trung hỗ trợ doanh nghiệp khắc phục khó khăn, tiếp tục sản xuất.
Tại phiên bế mạc, Hội đồng Nhân dân thông qua 14 tờ trình với nhiều nội dung.
Nhiệm vụ quan trọng của thành phố 6 tháng cuối năm.
Đáng chú ý là tờ trình điều chỉnh giảm dự án chi ngân sách năm 2020.
Cho các sở ngành, quận huyện.
Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua tờ trình tiếp tục kéo dài chương trình sữa học đường.
Tăng cường vận tải hành khách công cộng kết hợp với kiểm soát phương tiện cơ giới cá nhân tham gia giao thông.